Sáng nay 24 tháng 10, tỷ giá trung tâm giữa Việt Nam đồng và đô la Mỹ sáng ngày 24 tháng 10 được Ngân hàng Nhà nước công bố ở mức là 22.032 đồng, tăng 13 đồng so với phiên cuối tuần vừa qua.
Với biên độ cộng trừ 3% đang được áp dụng, tỷ giá trần mà các ngân hàng được áp dụng hôm nay là 22.692 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ và tỷ giá sàn là 21.372 Việt Nam đồng trên 1 đô la Mỹ.
Giá mua bán đô la Mỹ tại một số ngân hàng thương mại lúc 8 giờ 30 ngày 24 tháng 10 so với phiên cuối tuần trước như sau.
Tại Vietcombank 22.280 đến 22.350 đồng trên đô la Mỹ, tăng 10 đồng mỗi chiều giao dịch.
Tại BIDV 22.275 đến 22.345 đồng trên đô la Mỹ, tăng 5 đồng mỗi chiều giao dịch.
Tại Eximbank 22.250 đến 22.340 đồng trên 1 đô la Mỹ, giảm 5 đồng mỗi chiều giao dịch.
Tại Techcombank 22.255 đến 22.345 đồng trên đô la Mỹ, giảm 5 đồng mỗi chiều giao dịch.